Do ảnh hưởng của bão số 6, các tỉnh thành tại khu vực miền Trung Tây Nguyên có mưa to đến rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất tại nhiều địa phương, đặc biệt là các tỉnh nằm trong vùng tâm bão đi qua.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban Chỉ đạo phòng chống lụt bão miền Trung.
Từ đêm chín tháng 11 đến ngày 12 tháng 11, ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên có mưa to đến rất to.
Đặc biệt tại các tỉnh vùng tâm bão số 6 đi qua, tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 350 mm.
cục bộ một số nơi trên 400 mm. Trước nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp.
Đặc biệt các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa có nguy cơ xảy ra ngập lụt sâu trên diện rộng.
Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão Trung ương đã yêu cầu các địa phương tập trung triển khai công tác ứng phó.
Bảo đảm an toàn cho người dân ở các vùng sung yếu.
Ngoài phương án di rời dân, hiện các tỉnh Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa đã có kế hoạch cho học sinh nghỉ học trong ngày mai.